Trong không khí vui tươi của ngày Quốc khánh, lễ cưới tập thể năm 2018 do Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đã xe duyên cho 100 cặp đôi thanh niên, công nhân bằng một hôn lễ tập thể đầm ấm vui tươi, mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Các cặp đôi là cán bộ công nhân viên, thanh niên công nhân, giáo viên, chiến sĩ, người lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, các cơ quan đơn vị, trường học, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố và khu vực lân cận.
Các cô dâu chú rể không giấu được sự vui mừng và xúc động khi có một hôn lễ ấm áp với đầy đủ các nghi lễ truyền thống.
Trước khi lễ cưới chính thức diễn ra, 100 cặp uyên ương đã đến dâng hương dâng hoa Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà thiếu nhi thành phố.
Với mong muốn mang đến niềm hạnh phúc trọn vẹn cho các đôi uyên ương có hoàn cảnh khó khăn.
Ban tổ chức hỗ trợ bàn tiệc, nhẫn, trang phục, thẻ ATM cùng các vật dụng thiết yếu để bắt đầu cuộc sống hôn nhân, đồng thời trao tặng 20 căn phòng mơ ước cho các cặp đôi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.